Công ty trách nhiệm hữu hạn Buzen thuộc khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, khi hàng nghìn công nhân đang giao ca thì xảy ra cháy ở tầng 3. Địa điểm xảy ra cháy là nơi có nhiều máy móc sản xuất linh kiện điện tử nên ngọn lửa bén nhanh, cháy lan sang vật dụng dễ cháy khiến công nhân hoảng loạn bỏ chạy xuống sân để thoát thân. Do đám cháy ở tầng 3, vật liệu bị cháy là nhựa và xốp, khói rất độc hại nên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé